Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm 1 triệu vaccine COVID-19 cho người dân thuộc đối tượng.
Dễ tổn thương và đối tượng có nguy cơ cao kể từ ngày 18 tháng 7.
Và đây là đợt tiêm chủng thứ 5 của thành phố, dự kiến sẽ kéo dài trong 2 tuần.
Thành phố sẽ lập thêm 312 điểm tiêm chủng tại các trạm y tế quận huyện.
Mỗi quận huyện sẽ thêm một điểm tiêm chủng ngoài và có sự hỗ trợ của một số bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố để tiêm chủng cho các đối tượng đặc biệt.
Dự kiến mỗi điểm tiêm 120 người mỗi điểm mỗi ngày so với công suất tối đa 200 người.
Theo quy định của Bộ Y tế. Điều này giúp đảm bảo giãn cách trong bối cảnh thành phố.
Đang thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Rút kinh nghiệm từ đợt tiêm chủng vaccine lần trước, thành phố sẽ giao vaccine về.
Cho trung tâm y tế các quận huyện chỉ phân bố đủ số lượng vaccine nhằm đảm bảo an toàn.
Sở Y tế sẽ nhanh chóng thành lập các tổ tiêm vaccine do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố.
Làm tổ trưởng, đồng thời chịu trách nhiệm hỗ trợ địa phương khi có phát sinh.

cho trung tâm y tế các quận huyện thành phố làm tổ trưởng đồng thời chịu trách nhiệm hỗ trợ địa phương khi có vắc xin
Được biết, đối tượng tiêm vaccine lần này là những người dễ bị tổn thương và nằm trong các vị trí.
Nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện, thường xuyên di chuyển tiếp xúc trong cộng đồng.
Người lớn tuổi có bệnh nền. Ngoài ra còn có nhóm ưu tiên theo nghị quyết.